Sau đây. Trước diễn biến của dịch bệnh COVID-19, hiện Đảng và Nhà nước ta đã đề ra nhiều chủ trương và có nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện tốt các biện pháp phòng chống, kiểm soát tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, trong thời gian qua đã xuất hiện không ít hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu tội phạm, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, gây hoang mang, lo lắng, bất bình trong xã hội.
Trong đó, những hành vi trục lợi từ dịch bệnh như là đầu cơ, tích trữ, buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả là các sản phẩm, thiết bị, vật tư y tế cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Hàng nghìn bộ đồ bảo hộ y tế này thực chất lại là sản phẩm trôi nổi trên thị trường, được các đối tượng thu mua rồi in nhãn, đóng gói để kiếm lời.
Mặc dù không đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh, song các sản phẩm này rất.
Khó bị phát hiện khi mà nó được nhái bao bì giống hệt như thật, chỉ có một điểm khác biệt nhỏ.
Trên cái mẫu mã rồi các cái sản phẩm nó đều nhái gần như thật của công ty Phúc Hà.
Nhưng mà có một vấn đề rằng các đối tượng vì sợ công ty người ta phát hiện được.
Nên khi trên thông tin của các sản phẩm, mặc dù các đối tượng có thể in đống y chang rồi địa chỉ của công ty Phúc Hà.
Nhưng cái số.
Điện thoại để liên hệ các đối tượng làm sai lệch đi.
Để cho khi cái người mua người ta không thể liên hệ được với cái công ty Phúc Hà.
Chỉ có liên hệ với các đối tượng để các đối tượng bán thôi.
Và các đối tượng để tránh cái việc bởi các đối tượng bán cái sản phẩm này sát với giá ở công ty Phúc Hòa bán ra.
Trong thời gian qua, lực lượng chức năng trên cả nước đã liên tiếp kiểm tra, phát hiện nhiều cơ sở sản xuất khẩu trang, thiết bị y tế có dấu hiệu là hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Như cơ sở này tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi kiểm tra đã bị tạm giữ hơn 11.200 khẩu trang thành phẩm, 12.000 khẩu trang bán thành phẩm, hơn 100 kg nguyên liệu là vải không dệt.
Còn đây là hơn 100.000 chiếc khẩu trang, 4.000 bộ đồ bảo hộ cùng 600 chiếc kính bảo hộ không tem, không nhãn mác chứng nhận tiêu chuẩn chất lượng bị lực lượng công an quận Hà Đông thu giữ tại một cơ sở trên địa bàn.
Không chỉ sản xuất với số lượng lớn, thủ đoạn của các đối tượng cũng ngày càng tinh vi hơn.
Đối tượng là mua nguyên liệu một nơi, gia công ở một nơi và đã bán đi rất nhiều các địa phương, tỉnh, thành phố.
Phải đi xác minh ở rất nhiều nơi trong điều kiện mùa dịch đang phức tạp.
Tuy nhiên thì lực lượng đội cảnh sát kinh tế là đã tập trung lực lượng để quyết tâm là xác minh nhanh và triệt để.
Cùng với đó, lợi dụng tình hình dịch bệnh, các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm vào nhu cầu của người dân với các sản phẩm y tế.
Cũng gia tăng hoạt động.
Mới đây nhất lại có thêm nạn nhân sập bẫy lừa đảo khi bỏ ra hàng trăm triệu đồng để đặt hàng mua nhiệt kế điện tử.
Thực tế, các đối tượng này không hề có hàng, toàn bộ số tiền đặt cọc đã bị đối tượng lừa đảo ném vào cờ bạc.
Tôi chọn cái mặt hàng đấy vào thời điểm này đang bán tại vì là thời điểm này đang là thời điểm dịch bệnh.
Và những cái mặt hàng như là nhiệt kế hoặc là khẩu trang thì là được nhiều người quan tâm.
Thì sau đó thì tôi có đăng những cái tin bán nhiệt kế giá rẻ để mà thu hút được nhiều người.
Dịch bệnh diễn ra rất phức tạp nên là về cái việc này xảy ra rất là nhiều.
Cái thời điểm này thì người dân nên chọn lọc những thông tin nó chính xác.
Không phải vì đối tượng đưa ra những cái giá rẻ mà người dân cả tin và bỏ tiền vào mua những mặt hàng như thế.
Mà người dân nên, nếu mà về những cái mặt hàng điện tử, về mặt hàng y tế này thì người dân nên mua ở những nơi được cấp phép.
Và về cái giá.
Nó đã được niêm yết sẵn.
Thời điểm này, tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Tình hình tội phạm lợi dụng dịch bệnh để hoạt động cũng sẽ gia tăng và khó lường hơn với nhiều phương thức, thủ đoạn và chiêu trò mới tinh vi hơn.
Những ngày này, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng chức năng đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng phải nâng cao tinh thần cảnh giác với các loại tội phạm trong tình hình mới hiện nay. Chất lượng.
Để góp phần ngăn.
Chặn sự gia tăng phức tạp của dịch bệnh, đồng thời phát hiện, xử lý kịp thời, nghiêm minh các hành vi phạm tội liên quan đến dịch bệnh.
Mới đây, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành chỉ thị số 03 CT VKSTC về tăng cường công tác thực hành quyền công tố, kiểm sát hoạt động tư pháp trong xử lý tội phạm liên quan đến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và thời gian tới, các hành vi trục lợi trong mùa dịch sẽ bị xử lý kịp thời, nghiêm minh để cảnh cáo và răn đe.
Theo đó, lợi dụng tình hình dịch bệnh để thực hiện hành vi trái pháp luật nhằm trục lợi với các hành vi như buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng hóa là lương thực, thực phẩm, thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, thiết bị vật tư y tế cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh có thể sẽ bị xử lý hình sự.
theo đó lợi dụng tình hình dịch bệnh để thực hiện hành vi trái pháp luật nhằm trục lợi với các hành vi như buôn lậu sản xuất buôn bán hàng giả hàng hóa là lương thực thực phẩm thuốc phòng bệnh thiết bị và tư y tế cần thiết cho việc phòng chống dịch bệnh
Hướng dẫn về mặt khách quan một cách tương đối cụ thể để cho cơ quan tiến hành tố tụng như các tòa án thực hiện trong quá trình tố tụng.
Riêng với hành vi găm hàng, đầu cơ tăng giá với khẩu trang và các sản phẩm y tế, các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục xem xét để hướng dẫn thực hiện xử lý nghiêm minh.
Tội đầu cơ theo quy định của luật tố tụng hình sự thì phải là mặt hàng bình ổn giá và phải là mặt hàng hoặc là mặt hàng do nhà nước định giá.
Thì cái này thì đối với những cái nhóm hàng hóa ví dụ trong cái thời điểm hiện nay.
Ví dụ như khẩu trang hoặc những cái dụng cụ y tế gì đó thì nó phải nằm trong những cái danh mục này thì mới cấu thành được cái tội phạm này.
Đây cũng là một cái khó khăn vướng mắc mà các cơ quan tiến hành tố tụng đang xem xét.
Ngày 10 tháng 4 vừa qua, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Đông Ngũ, huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đã diễn ra phiên tòa xét xử vụ án chống người thi hành công vụ đối với đối tượng Đào Xuân Anh.
Đây là vụ án hình sự đầu tiên được đưa ra xét xử liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Hay mới đây, lần đầu tiên một đối tượng tung tin giả về dịch Covid-19 cũng đã bị khởi tố hình sự là Đinh Vĩnh Sơn.
Trú tại huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Điều này cho thấy sự quyết liệt và mạnh tay của các cơ quan chức năng trong công tác xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật liên quan đến phòng chống COVID-19.
Đó cũng là lời cảnh báo cho các đối tượng đang có ý định trục lợi trong dịch bệnh.
Lực lượng cảnh sát kinh tế nói riêng và lực lượng công an thủ đô nói chung thì chúng tôi sẽ tấn công quyết liệt.
Dùng các biện pháp nghiệp vụ, rồi cũng mong muốn những thông tin của quần chúng nhân dân.
Của những người biết về những thông tin với những các đối tượng làm giả hoặc làm buôn bán những sản phẩm y tế liên quan đến chống dịch mà kém chất lượng.
Thì kịp thời báo cho lực lượng công an, chúng tôi sẽ xử lý kiên quyết trước pháp luật cái đối tượng này.
Với cái bối cảnh bình thường thì chúng ta đã luôn luôn phải lưu ý đến những cái hàng hóa liên quan đến y tế, đến sức khỏe, đến ăn uống của con người.
Thì khi dịch bệnh xảy ra, khi những tình thế cấp thiết như thế này.
Thì chúng ta càng phải tăng cường cái việc kiểm tra, thanh tra, giám sát và đặc biệt là xử lý vi phạm.
Phải đưa ra những cái vụ điển hình xử lý vi phạm hành chính cũng như là vi phạm hình sự và truyền thông rộng rãi để cho mọi người cùng biết.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã tiếp tục chỉ đạo các bộ, ban ngành xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Thủ tướng đã chỉ đạo Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trong phạm vi chức năng, nhiệm vụ quyền hạn của mình.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị có thẩm quyền khẩn trương xác minh, điều tra, truy cứu trách nhiệm hình sự đối với những người thực hiện hành vi vi phạm pháp luật về phòng chống dịch COVID-19.
Có đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, nhất là các hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi.
Thưa quý vị, liên tiếp hai vụ đua xe với hàng trăm đối tượng tham gia vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện xử lý.
Đáng nói là một đối tượng trong nhóm đua đã liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác khiến một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương nặng.
Khoảng 3 giờ sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa phát hiện có nhiều đối tượng thanh thiếu niên hướng từ cầu Đồng Nai đổ về khu vực khu công nghiệp Biên Hòa 2 tụ tập đua xe trái phép.
Công an tp Biên Hòa đã chỉ đạo các tổ tuần tra nhanh chóng triển khai lực lượng vây giáp để ngăn chặn.
Khi đến khu vực tuyến đường 2A, khu công nghiệp Biên Hòa 2, lực lượng tuần tra phát hiện có khoảng 100 đối tượng đã tụ tập tại đây để chuẩn bị đua xe.
Nên đã bố trí chốt chặn, khống chế được 24 đối tượng, thu giữ 26 xe máy các loại để đưa về trụ sở công an làm việc.
Trước đó khoảng 23 h 30 phút tối 11 tháng 4, khoảng 100 thanh thiếu niên trên 60 xe mô tô nẹt bô chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Trên tuyến quốc lộ 51 đoạn qua thành phố Biên Hòa cũng đã bị tổ tuần tra của công an Đồng Nai phát hiện.
Trong lúc kiên quyết ngăn chặn các đối tượng đua xe trái phép, đồng chí Phan Đức Mạnh, thành viên tổ tuần tra.
Đã bị đối tượng Nguyễn Hoàng Khánh quê tỉnh Sóc Trăng điều khiển xe mô tô tông trọng thương.
Đối tượng Khánh cũng bị chấn thương sau cú tông và đang được đưa tới bệnh viện cấp cứu dưới sự giám sát của lực lượng công an.
Đằng, tổ tuần tra phát hiện nhóm người dân tụ tập câu cá không đeo khẩu trang.

Các trường hợp đều biết vi phạm, song vì chủ quan nên tháo khẩu trang ra.
Bây giờ mùa dịch, giờ là mình đi ra đường mình phải đeo khẩu trang để phòng chống dịch không?
Cho anh kiểm tra giấy tờ xe rồi đeo khẩu trang lên, mời em đeo khẩu trang lên.
Dạ biết chuyện đấy, nhưng mà ý là tới đấy nóng quá mình kéo xuống đây để mình thở xíu thôi.
Sau lần này mình sẽ rút kinh nghiệm là đi đâu ra khỏi nhà là đeo khẩu trang.
Mình đeo khẩu trang để mình phòng ngừa ba cái lây lan cộng đồng.
Với lại mình kỹ thì mình được khỏe, người mình nó sức khỏe nó được.
Mạnh giỏi hơn.
Chính phủ đã quy định rồi, ở nhà.
Bây giờ anh làm gì, mấy em làm gì?
Đẹp quá dừng lại đúng không?
Nhưng mà cái giờ anh nói là cái này là khu vực công cộng, không được tụ tập, phải mang khẩu trang.
Còn em nữa, em là bây giờ là thân nhiệt, bây giờ là để tí y tế phường xuống kiểm tra lại.
Rồi hai em là bây giờ làm việc với công an phường là khai địa chỉ nhà ở đâu ha, làm gì.
Còn em đó là em lý do sao, em có sốt không?
Từ ngày 28 tháng 3 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt gần 2.500 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với số tiền phạt 496 triệu đồng.
Bên cạnh kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ, thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tiếp tục xứ phạt hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
nâng cao ý thức phòng chống dịch covid mười chín trong cộng đồng
Nhằm phát hiện sớm người nhiễm covid mười chín.
Tại các khu dân cư tập trung như nơi công nhân sinh sống và làm việc.
Sở Y tế Tp Hcm đã triển khai lực lượng đến lấy mẫu xét nghiệm tại các khu lưu trú, ký túc xá công nhân.
Việc này được bắt đầu triển khai tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Được đông đảo công nhân hưởng ứng, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, tp hcm có hơn 1.600 công nhân cư trú.
Từ 2 ngày qua, khu vực sinh hoạt chung của công nhân tại khu lưu trú công nhân trở thành điểm lấy mẫu xét nghiệm Covid-19.
Tại ba khu lưu trú, các công nhân sẽ được lần lượt lấy mẫu xét nghiệm Covid 19 trong liên tục 3 ngày cuối tuần.
Đây được xem là địa bàn đầu tiên triển khai việc lấy mẫu xét nghiệm tại khu lưu trú công nhân kiểm soát Covid-19 đã được đa số công nhân hưởng ứng.
Phối hợp thì rất là tốt, bên đây có làm cái thông báo để gửi đến từng phòng anh em công nhân và bên TTC á, họ cũng có thông báo cho các đơn.
Vị chủ quản là biết là có cái chương trình kiểm soát này. Thì nói chung đa số công nhân ở đây họ cũng rất là nghiêm túc để chấp hành.

Thông thường là buổi chiều, khoảng buổi chiều giờ khoảng 5:30, 6 giờ gì đó họ mới đi làm về.
Và tối hôm qua tôi cũng đã, trung tâm y tế cũng đã bắt đầu lấy mẫu xét nghiệm.
Để công tác khám sàng lọc cho công nhân được diễn ra thuận lợi, đảm bảo đúng tiến độ, không ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt.
Việc lấy mẫu được nhanh chóng triển khai bố trí khoảng cách 2 mét giữa các điểm lấy mẫu.
Quy trình lấy mẫu thực hiện theo đúng chuẩn của Bộ Y tế.
Quy trình lấy mẫu thì việc đầu tiên là theo hướng dẫn của từng khu một.
Như là khoảng cách của từng người, xong rồi tới bàn hướng dẫn ghi họ tên.
Rồi tới hàng nhận mẫu xong rồi tới bàn lấy mẫu.
Thì những mẫu này mình sẽ lên bên bệnh viện Nhiệt đới hoặc là CDC thành phố.
Thì sau khi mình làm việc, mình thống kê đầy đủ mẫu mới phiếu xét nghiệm, mình sẽ đi gửi liền.
Không để quá.
đây là chủ trương chung chỉ đạo của sở y tế

Triển khai đối với các khu lưu trú công nhân.
Bắt đầu từ khu lưu trú thuộc khu chế xuất Tân Thuận.
Đến thời điểm này, chưa có trường hợp nào từ chối lấy mẫu hay gây khó khăn trong công tác triển khai.
Sau khi thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm cho công nhân trên địa bàn quận 7.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục triển khai ở các địa điểm khu công nghiệp, khu chế xuất.
Công ty, cơ sở sản xuất, khu vực có công nhân làm việc trên toàn thành phố.
Việc này nhằm mục đích khoanh vùng sớm nếu phát hiện yếu tố dịch tễ tránh lây lan trong cộng đồng.
Cùng với cả nước chung tay phòng chống dịch Covid-19.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai đồng bộ nhiều hoạt động công tác.
Một trong số đó là tiến hành kiểm tra đo thân nhiệt người trên các phương tiện lưu thông vào thành phố.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Nhiều ngày nay.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Luân phiên nhau xuống các chốt kiểm tra ở các tuyến đường dẫn vào nội ô thành phố Bạc Liêu để làm nhiệm vụ.
Không chỉ kiểm tra các loại giấy tờ của các phương tiện khi lưu thông trên đường, các tài xế cũng như tất cả những người cùng ngồi trên phương tiện đều được đo thân nhiệt và khai báo y tế. Nếu phát hiện những trường hợp mà thân nhiệt cao có biểu hiện nghi vấn thì chúng tôi tiến hành là.